Từ khoảng tháng 1 năm 2022, Lê Minh Thể thường xuyên tham gia mạng xã hội để livestream, chia sẻ nhiều video clip, bài viết có nội dung xuyên tạc, bịa đặt sai sự thật, xúc phạm đến uy tín, danh dự và nhân phẩm của đội ngũ cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền, ảnh hưởng tiêu cực nghiêm trọng đối với tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.
Đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đưa ra xét xử và tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.